Tính đến thời điểm hiện tại, Việt Nam đã có 7 suất tham dự Olympic trẻ tại Argentina.
Lĩnh vực du lịch đạt được nhiều kết quả đáng ghi nhận.
Tổng số khách quốc tế đến Việt Nam trong 6 tháng đầu năm 2018 đạt xấp xỉ 7,9 triệu lượt, tăng 27,2% so với cùng kỳ năm 2017.
Tổng thu từ khách du lịch đạt 312.000 tỷ đồng, tăng 22,5% so với cùng kỳ năm 2019.
Nhìn chung 6 tháng đầu năm.
Toàn ngành đã quyết liệt thực hiện tốt những nhiệm vụ được giao.
Tuy nhiên, đối với những yêu cầu ngày càng cao trong lĩnh vực quản lý.
Người đứng đầu ngành văn hóa thể thao và du lịch yêu cầu các cán bộ nhân viên.
Người lao động phải nỗ lực hơn nữa để hoàn thành các nhiệm vụ của năm.
Sáng ngày 13 tháng 7 tại Hà Nội, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã tổ chức hội thảo khoa học.
Xây dựng sản phẩm chủ lực của Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch trong xu hướng cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Phát biểu đề dẫn tại hội thảo đã khẳng định.
Cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư có tác động nhanh, mạnh, rộng khắp chưa từng có trong lịch sử.
Đến tất cả các ngành lĩnh vực.
Đối với Việt Nam, cuộc cách mạng này tạo ra nhiều cơ hội cho phát triển.
Đặc biệt là trong phát triển công nghệ, lựa chọn mô hình phát triển mới.
Nâng cao năng suất, chất lượng, hiệu quả sản xuất, thuận lợi hóa tiêu dùng.
Phát triển nhiều ngành nghề mới, nâng cao thu nhập của người dân, nâng cao vị thế quốc gia.
Tuy nhiên, bên cạnh những yếu tố tích cực của cách mạng công nghiệp lần thứ tư này.
Cũng đem lại nhiều thách thức không nhỏ đối với các ngành, các lĩnh vực trong xã hội.
Trong đó có ngành văn hóa thể thao và du lịch.
Tham gia hội thảo, các chuyên gia, các đơn vị trong toàn ngành văn hóa thể thao và du lịch.
Đã cùng nhau trao đổi, thảo luận để tìm ra những giải pháp tháo gỡ khó khăn.
Cũng như bắt tay vào thực hiện đổi mới cách thức hoạt động quản lý.
Để làm sao có thể chủ động tiếp cận và ứng dụng thành công những giá trị.
Mà cách mạng công nghiệp lần thứ tư đem lại.
Ngày 9 tháng 7 tại Hà Nội, nhân kỷ niệm 58 năm ngày thành lập ngành du lịch Việt Nam.
Tháng 7 năm 1960, mùng 9 tháng 7 năm 2018, Tổng cục Du lịch phối hợp với Hiệp hội Du lịch Việt Nam.
Tổ chức lễ vinh danh doanh nghiệp du lịch hàng đầu và trao tặng giải thưởng du lịch Việt Nam năm 2000.
Đến dự có đồng chí Vũ Đức Đam, Phó Thủ tướng Chính phủ, Trưởng ban Chỉ đạo Nhà nước.
Về du lịch, đồng chí Nguyễn Ngọc Thiện, Bộ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Đại diện lãnh đạo các bộ ban ngành liên quan.
Giải thưởng Du lịch Việt Nam là giải thưởng uy tín nhất của ngành du lịch.
Nhằm tôn vinh các tổ chức, doanh nghiệp, cá nhân có đóng góp tích cực cho sự phát triển du lịch Việt Nam.
Từng bước xây dựng thương hiệu du lịch quốc gia, thúc đẩy du lịch trở thành ngành kinh tế mũi nhọn của đất nước.
Tại buổi lễ, ban tổ chức đã vinh danh và trao các giải thưởng.
Doanh nghiệp kinh doanh lữ hành quốc tế hàng đầu đón khách du lịch vào Việt Nam.
10 doanh nghiệp kinh doanh lữ hành nội địa hàng đầu Việt Nam.
Khách sạn 5 sao hàng đầu Việt Nam, 15 khách sạn 4 sao hàng đầu Việt Nam.
Doanh nghiệp kinh doanh vận chuyển khách du lịch bằng ô tô hàng đầu Việt Nam.
10 nhà hàng ăn uống phục vụ khách du lịch hàng đầu Việt Nam.
Điểm đến du lịch hàng đầu Việt Nam.
Sân gôn hàng đầu Việt Nam. Năm.
Tập đoàn đầu tư và kinh doanh du lịch có đóng góp lớn cho sự phát triển của ngành du lịch Việt Nam năm 2000.
Hơn lúc nào hết, việc phổ cập bơi và các kỹ năng phòng chống đuối nước cho trẻ em và thanh thiếu niên Việt Nam.
Là hết sức cấp thiết khi mỗi năm có trung bình hơn 2.000 ca tử vong do đuối nước.
Để giảm thiểu tình trạng đuối nước ở trẻ nhỏ.
Các bậc phụ huynh nên chủ động cho con em mình học bơi từ sớm.
Để các con biết tự bảo vệ bản thân và tránh được những nguy hiểm không đáng có.
Theo thống kê, đuối nước là nguyên nhân hàng đầu gây tử vong nhiều nhất cho trẻ em và trẻ vị thành niên tại Việt Nam.
Đặc biệt xảy ra nhiều vào thời gian hè và mùa mưa bão, mùa nước nổi.
Chính vì vậy, việc phổ cập bơi và các kỹ năng phòng chống đuối nước trong lứa tuổi học đường là giải pháp hết sức cấp thiết.
Hiện nay, các ngành, các địa phương đã tổ chức nhiều lớp bồi dưỡng, tập huấn nghiệp vụ bơi an toàn, phòng chống đuối nước.
Tổ chức vận động gia đình, các em học sinh thiếu nhi tích cực tập luyện bơi lội.
Đồng thời tăng cường thanh tra, kiểm tra việc thực hiện các quy định đảm bảo vệ sinh an toàn.
Đối với các cơ sở tổ chức bơi lội, vui chơi giải trí dưới nước trên địa bàn nhằm đảm bảo sức khỏe cho các em khi tham gia hoạt động bơi lội.
Thưa quý vị và các bạn.
Sapa có một sức hút lạ kỳ đối với du khách, không chỉ bởi cảnh quan, khí hậu, sự đa dạng văn hóa dân tộc cùng với hệ thống di sản độc đáo của thiên nhiên.
Mà còn bởi cuộc sống mộc mạc giản dị nhưng mang đậm nét văn hóa vùng cao của đồng bào các dân tộc thiểu số sinh sống tại đây.
Hiện nay, Sapa đang tập trung vào công tác bảo tồn bản sắc văn hóa gắn với bảo vệ môi trường theo hướng bền vững.
Nằm ở phía tây bắc của Tổ quốc, Sapa, một vùng đất khiêm nhường, lặng lẽ nhưng ẩn chứa bao điều kỳ diệu của cảnh sắc thiên nhiên.
Nơi đây ẩn chứa nhiều điều kỳ diệu của tự nhiên, phong cảnh thiên nhiên với địa hình của núi đồi, màu xanh của rừng cây tạo nên bức tranh có vô cùng hài hòa, có cảnh sắc thơ mộng và hấp dẫn từ cảnh quan đất trời đến nét đẹp văn hóa của người dân bản địa.
Lần đầu tiên tôi chọn Sapa vì khí hậu rất là ôn hòa, thành phố kết hợp hiện đại và cổ kính, con người rất là hiền lành và tôi sẽ có dịp sẽ quay lại Sapa.
Đến với Sapa, bạn sẽ có cảm giác như được hòa mình với thiên nhiên. Gắn liền với Sapa, người ta thường nhắc tới khu du lịch Hàm Rồng.
Đứng trên đỉnh cao, du khách có thể nhìn ngắm được nóc nhà của thế giới, đỉnh Hoàng Liên Sơn.
sớm ngày đi đến sapa bạn sẽ có thể nhìn ngắm được nóc nhà của thế giới đỉnh hoàng liên sơn
Và cũng không thể không nhắc tới một khu rừng tuyệt đẹp, đó là vườn quốc gia núi Hoàng Liên Sơn, được đánh giá là một trong những trung tâm sinh vật đa dạng nhất Việt Nam.
Sự phát triển không ngừng của du lịch đã khiến cho môi trường của Sapa ít nhiều bị ảnh hưởng.
Trong những năm gần đây, Sapa đã có nhiều biện pháp để bảo vệ môi trường.
Đó là việc nâng cao ý thức của khách du lịch, người dân địa phương và các doanh nghiệp lữ hành.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã ký thông tư liên tịch số 19/2013 TTLT BVHTT DL BTNMT về bảo vệ môi trường trong hoạt động du lịch.